Ngân hàng Chính sách Xã hội cho biết, tính đến nay đã có gần 1,2 triệu lượt hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo và các đối tượng chính sách khác được vay vốn, tổng doanh số thu nợ đạt 29.670 tỷ đồng.
Ngân hàng Chính sách Xã hội cũng thông tin, tổng doanh số cho vay 6 tháng đầu năm của toàn hệ thống đạt 42.583 tỷ đồng.
Vốn tín dụng chính sách đã góp phần hỗ trợ kịp thời vốn đầu tư sản xuất kinh doanh, tạo việc làm cho gần 216 lao động, trong đó có 1,9 nghìn lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài.
Vốn chính sách cũng giúp gần 9.000 lượt học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn vay vốn học tập, xây dựng 770.000 công trình nước sạch, công trình vệ sinh ở nông thôn, xây dựng hơn 11.000 căn nhà ở cho các đối tượng chính sách.